Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Đã tiếp xúc hơn 200 cử tri quận Cái Răng sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn báo cáo kết quả kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Cử tri đánh giá cao những kết quả của Quốc hội trong công tác lập pháp, giám sát và quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Bên cạnh đó, cử tri kiến nghị một số vấn đề liên quan tới nhiều lĩnh vực như tình hình mưa bão, ngập lũ.
Sạt lở đất đang diễn biến phức tạp, tình hình khai thác cát trái phép, cần tăng cường đầu tư các tuyến cao tốc về miền Tây.
Cũng như đầu tư cơ sở hạ tầng giao thông đồng bộ để phát triển kinh tế các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tiếp thu ghi nhận ý kiến của cử tri, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những vấn đề cử tri nêu ra rất thiết thực.
Đóng góp vào những vấn đề chung của đất nước liên quan đến tình hình biến đổi khí hậu đang diễn biến phức tạp.
Quốc hội rất quan tâm đến vấn đề này, qua đó góp phần hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do ngập lũ, sạt lở đất gây ra.
Vấn đề thu tiền điện thông qua tài khoản ngân hàng, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Sở Công Thương thành phố Cần Thơ tiếp thu ý kiến.
Và có phương án triển khai phù hợp theo từng điều kiện thực tế của người dân tại địa phương.